Theo gia đình và người thân, chị Oanh có đeo một sợi dây chuyền vàng 24K, trọng lượng một cây, hai chiếc vòng vàng 24K, mỗi chiếc 5 chỉ, mỗi đôi bông tai vàng 18K.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An nhanh chóng phát hiện các đối tượng gây án.
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo

Về tội không tố giác tội phạm. Thưa quý vị và các bạn, sau trận động đất với cường độ 3,9 độ Richter thì vào khoảng 6 giờ 20 phút sáng nay, tỉnh Điện Biên lại tiếp tục xảy ra trận động đất mạnh với cường độ 4,3 độ Richter.
Đây là trận động đất thứ hai liên tiếp xảy ra trong 2 ngày nay trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Theo số liệu của trạm quan sát địa chấn thành phố Điện Biên Phủ cung cấp, thì trận động đất có cường độ mạnh với độ rung giật 4,3 độ Richter.
Thời gian dư chấn khoảng 3 đến 4 giây, độ sâu chấn tiêu 10 km.
Vị trí tâm chấn nằm ở khu vực huyện Mường Ảng.
Tỉnh Điện Biên. Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 8 tháng 1, tại khu vực giáp ranh giữa huyện Điện Biên Đông và huyện Mường Ảng của tỉnh Điện Biên.
Cũng xảy ra một trận động đất mạnh với cường độ là 3,9 độ Richter.
Đây là một trận động đất được đánh giá có nhiều dấu hiệu lạ nên Viện Vật lý Địa cầu thuộc Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam đang cử cán bộ lên nghiên cứu xem.
Liệu đây có phải là trận động đất tiền chấn báo hiệu cho các trận động đất khác mạnh hơn nữa sẽ xảy ra trên địa bàn hay không?
Chiều qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai cho biết đã tiếp nhận cấp cứu cho 47 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Free World Việt Nam.
Khu công nghiệp Amata, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, các công nhân nhập viện đều có triệu chứng chóng mặt, buồn nôn, đau bụng.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ đã chuyển dịch siêu âm, xét nghiệm chức năng gan thận và cho thuốc điều trị triệu chứng.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, sức khỏe của hầu hết công nhân đã trở lại ổn định.
Tuy nhiên bệnh viện vẫn tiếp tục giữ lại để theo dõi.
Một số công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Free World Việt Nam cho biết là trước đó đã ăn trưa tại công ty với món chay gồm cơm, bầu, nấm xào.
Tuy nhiên thì chỉ sau khoảng một tiếng đồng hồ, hàng chục người đã có triệu chứng đau bụng, buồn nôn nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được làm rõ.
Với tiểu mục lệnh truy nã, thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Xuân Chiến, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Quảng Minh, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Trường, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại số 2 tổ 1 Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội về tội đánh bạc.
Cũng phạm tội đánh bạc và bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã là đối tượng Nguyễn Ngọc Tân, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại số 6/72 Dư Hàng, phường Dư Hàng, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.

Thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.